Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn, công ty cổ phần đầu tư thương mại và bất động sản Thăng Long.
Và các đơn vị có liên quan, khởi tố và bắt tạm giam đối với 6 bị can.
Sáu bị can bị khởi tố bao gồm Nguyễn Văn Hậu, tên thường gọi Hậu Pháo.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Nguyễn Thị Hằng, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Đỗ Thị Mai, kế toán trưởng công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Hoàng Thị Tuyết Hạnh, kế toán viên công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Trần Hữu Định, giám đốc công ty cổ phần đầu tư Nam Á Group.
Nguyễn Hồng Sơn, lao động tự do.
Các bị can bị khởi tố vì đã có các hành vi giả mạo, khai man.
Để ngoài sổ sách kế toán, doanh thu, tài sản liên quan, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục khẩn trương điều tra xác minh, củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ hành vi vi phạm của các bị can đã khởi tố, hành vi của các đối tượng liên quan, xác minh tài sản để thu hồi, kê biên triệt để theo đúng quy định của pháp luật. Công an huyện Hữu Lũng, Lạng Sơn vừa tạm giữ hình sự lái xe Nguyễn Văn Giang.
Trú tại tỉnh Bắc Ninh để điều tra xử lý về hành vi vi phạm quy định về an toàn giao thông đường bộ.
Và chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 13 h ngày 25 tháng 2.
trong khi tự nhiên
Thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 1A.
Tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn.
Phát hiện xe khách 29 chỗ do Nguyễn Văn Giang điều khiển chạy quá tốc độ.
Mức 75 trên 50 km một giờ.
Nên đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện theo quy định.
Tuy nhiên, lái xe khách không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy với tốc độ cao.
Lạng lách đánh võng trên đường.
Đặc biệt trong quá trình tìm cách bỏ chạy.
Lái xe khách còn đâm vào đuôi xe chuyên dụng của lực lượng cảnh sát giao thông làm hư hỏng phương tiện.
Qua kiểm tra, xe khách 29 chỗ kinh doanh vận tải hành khách nhưng không có camera giám sát hành trình.
Chở hành khách không có hợp đồng và danh sách hợp đồng vận chuyển.
Công an huyện Hữu Lũng tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý đối tượng theo quy định.
Công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Truy bắt Bùi Văn Lương sinh năm 1985.
Nghi phạm giết người trong kinh đô nightclub.
Thông tin cho biết vào tối ngày 25 tháng 2, tại bar Kinh Đô Night Club xảy ra vụ ẩu đả giữa hai nhóm thanh niên.
Trong lúc hỗn chiến, một thanh niên bị một đối tượng dùng dao đâm tử vong.
Sau khi gây án, nghi phạm đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, công an thành phố Móng Cái đã có mặt phong tỏa hiện trường.
Thu thập chứng cứ và tiến hành điều tra.
Hung thủ sau đó được xác định là Bùi Văn Lương.
Đối tượng đã có tiền án, mới mãn hạn tù được một năm.
Được biết, Kinh Đô Night Club là một trong những tụ điểm ăn chơi nổi tiếng nhất thành phố Móng Cái.
Nơi thường tập trung rất đông thanh niên vào buổi tối.
Hiện công an thành phố Móng Cái điều tra truy tìm nghi phạm Bùi Văn Lương.
Phối hợp với các đồn biên phòng dọc tuyến biên giới Việt Trung để đề phòng nghi phạm vượt biên.
Thưa quý vị, tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội thời gian vừa qua vẫn luôn tiềm ẩn diễn biến phức tạp.
Nhiều vụ đối tượng và nạn nhân có mối quan hệ rất thân thiết như là bạn bè, vợ chồng, anh em ruột thịt, bố con.
Thế nhưng vẫn tước đoạt mạng sống của nhau.
Để phòng ngừa loại tội phạm này, ngay từ đầu năm 2024, Công an tỉnh Đồng Nai đã triển khai nhiều giải pháp quyết liệt.
Nhằm hạn chế thấp nhất loại tội phạm này xảy ra.
Theo Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai, chỉ trong năm 2000.
Trên địa bàn tỉnh đã xảy ra tới 54 vụ giết người.
Vụ, bắt 78 đối tượng.
Trong đó, 2 tháng rưỡi cao điểm Tết năm 2023, toàn tỉnh đã xảy ra tới 16 vụ giết người.
Làm rõ 16 vụ, bắt 16 đối tượng liên quan.
Tình hình tội phạm giết người trong thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Có chiều hướng diễn biến phức tạp là do nguyên nhân xã hội, mâu thuẫn trong sinh hoạt.
Mâu thuẫn trong ăn nhậu, mâu thuẫn trong quan hệ nam nữ.
Và mâu thuẫn.
Trong quan hệ gia đình.
Cho nên các đối tượng không kiềm chế được bản thân dẫn đến giết người.
Mặc dù loại tội phạm này chiếm tỷ lệ thấp so với cơ cấu tội phạm về trật tự xã hội.
Xong lại gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng về người và của.
Gây hoang mang bất bình trong dư luận, rất đáng lên án và báo động.
Thằng Tiến nó nhậu có mấy ly nó đi về.
Cái vô nhà nhậu mình.
Bảo thôi nhậu mày tụi mày nhảy thế rồi nhậu mình vô trẻ trái ổi.
Nè, bảo thôi ngồi nhấp nhấp chai rồi ngủ.
Vô cái nó nói không mời đó.
Ai nói không mời?
Nó không mời nó.
Ủa, nó cầm cái cây nó chơi vô này nè.
Contact.
Cụ thể nghĩa là lúc em đi tù đồng ý là vợ chồng ly dị.
Nhưng mà trong thâm tâm em lúc nào vợ cũng là vợ hết.
Chưa, em chưa bao giờ em nghĩ là em ly dị vợ hết.
Nhưng mà còn vợ thì nó ở ngoài nó cứ quen người ông này ông kia rồi cho tiền nó.
Em biết nhưng mà nói chung thà nó đừng có nói mà trước mặt nó lại.
Nói ra em không có thể nào kìm lòng được.
Em có hành vi là giết vợ.
Để hạn chế xảy ra loại tội phạm này trong thời gian tới.
Ngay từ đầu năm 2024.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã tham mưu với ban giám đốc Công an tỉnh.
Xây dựng kế hoạch tập trung triển khai quyết liệt nhiều giải pháp phòng ngừa từ sớm từ xa.
Chỉ đạo công an các địa phương tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương.
Để huy động các ban ngành đoàn thể cùng với lực lượng.
Công an cơ sở để giải quyết dứt điểm các vụ mâu thuẫn tại địa bàn cơ sở.
Không để phức tạp kéo dài, tăng cường công tác.
Nắm tình hình, quản lý địa bàn, quản lý đối tượng và tuần tra kiểm soát.
Để phòng ngừa các vụ án giết người xảy ra.
Chủ động phòng ngừa tội phạm, kết hợp chặt chẽ giữa phòng ngừa xã hội và phòng ngừa nghiệp vụ.
Phòng ngừa từ sớm từ xa, từ cơ sở là chính.
Lấy cơ sở là địa bàn trọng tâm nhằm giảm bền vững các loại tội phạm.
Giảm tỷ lệ phạm tội lần đầu, đặc biệt là tội phạm giết người.
Đó chính là những giải pháp phòng ngừa loại tội phạm này mà Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã và đang thực hiện, góp phần giữ vững an ninh trật tự, đảm bảo bình yên cho mỗi người dân.
Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật đối với đối tượng có hành vi cướp giật tài sản manh động.
Vào ngày 20 tháng 2, chị Rebecca.
Tracy Taylor, quốc tịch Anh, cùng bạn là anh Jacob Francis Walsh đang đứng trước số nhà 21 Phan Kế Bính.
Phường Đa Cao, quận 1 thì bị một nam thanh niên chạy xe máy đến áp sát rồi cướp giật chiếc điện thoại di động của chị.
Nghe thấy tiếng chi hô của nạn nhân, anh Bùi Thái Đức là cán bộ phòng tham mưu công an tp Hcm.
Đang có mặt ở gần đó, lập tức dùng xe máy truy đuổi đối tượng.
Đến đường Đinh Tiên Hoàng thì tên cướp mất lái lao lên vỉa hè ngã xuống.
Đồng chí Đức nhanh chóng lao lên khống chế.
Được quần chúng nhân dân hỗ trợ bắt gọn kẻ cướp, bàn giao cho công an phường Đa Cao xử lý theo quy định.
Tại trụ sở công an, đối tượng khai tên Nguyễn Huỳnh Đăng Khoa, sinh năm 1992.
Cư trú tại quận 8 và đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Công an tạm giữ phương tiện gây án là một xe mô tô.
Cơ quan điều tra đang tiếp tục mở rộng xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long cho biết đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Lẹ, sinh năm 1987.
Trú tại xã Vĩnh Lợi, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Theo hồ sơ, vào sáng ngày 6 tháng 2, một người đàn ông trú tại xã Loan Mỹ, huyện Tam Bình.
Đang đứng chờ người thân ở khu vực chợ Tam Bình thì bị Nguyễn Thị Lẹ giật sợi dây chuyền mà ông đang đeo trên cổ.
Tuy nhiên, người đàn ông đã chi hô phối hợp cùng với người dân bắt giữ được Lẹ giao cho cơ quan công an.
Sợi dây chuyền bị cướp giật có tổng giá trị khoảng 194 triệu đồng.
Đến nay đã xảy ra hiện tượng người dân tự ý cắt mở hàng rào dây thép gai và trộm cắp tài sản là vật tư của trạm biến áp.
Trụ thép hàng rào dẫn đến nguy cơ mất an toàn trong quá trình vận hành khai thác.
Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận vừa có văn bản chỉ đạo các đơn vị liên quan trước tình trạng xảy ra mất cắp tài sản.
Trước đó thì lực lượng công an cũng đã tăng cường cái công tác tuần tra kiểm soát địa bàn và để mà xử lý cái tình trạng này.
Do đó, để đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến cao tốc đi qua địa bàn, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận giao công an tỉnh.
Chủ trì phối hợp với cơ quan đơn vị địa phương, chỉ đạo các lực lượng có liên quan tiến hành kiểm tra, điều tra, xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Công an xã Mường Mán đã tăng cường công tác kiểm tra, tuần tra địa bàn để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hành vi trộm cắp vật tư kẽm gai, cột rào cao tốc là vi phạm pháp luật. Chúng tôi sẽ cương quyết xử lý các đối tượng vi phạm.
Nhân dân khi phát hiện đối tượng nghi vấn hãy báo cho cơ quan công an để xử lý kịp thời, đảm bảo an ninh trật tự và hạn chế nguy cơ mất an toàn giao thông trên cao tốc.
Bên cạnh đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh yêu cầu Ủy ban Nhân dân các huyện, thị xã, thành phố nơi có hai tuyến cao tốc đi qua tăng cường tuyên truyền, phổ biến các quy định pháp luật có liên quan.
Nhằm giúp người dân hiểu rõ các nguy cơ gây mất an toàn giao thông, nhất là trên hai tuyến cao tốc, đồng thời chỉ đạo lực lượng công an tăng cường kiểm tra, kiểm soát theo dõi.
Ngăn chặn kịp thời tình trạng người dân tự ý cắt mở hàng rào dây thép gai, trộm cắp tài sản vật tư trên hai tuyến cao tốc qua địa bàn tỉnh.
Rất là mong bà bắt được cái đó, vì nghe người ta kể chuyện là cái trụ đó rất là đắt tiền mà khó mua.
Anh em cũng làm đường ở đây, kể chuyện là cái trụ đó ai bắt là bắt được là phải đi tù đó, tù nặng luôn.
Thì tôi cũng thích bắt cho được, với lại thấy anh em mà tôi thấy rất nhiều lần anh em công an xã ngày cũng như đêm lên rồi xuống, rất là gây nguy hiểm, lỡ mà con bò mà thông qua cái là biết bao nhiêu xe là nằm đó luôn á.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận cũng đề nghị Ban quản lý dự án 7, Ban quản lý dự án Thăng Long khẩn trương có biện pháp xử lý kịp thời.
Nhằm đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến cao tốc và phối hợp với công an tỉnh rà soát, đánh giá, thống kê thiệt hại để xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Theo đơn vị cung cấp vật tư.
Tại các nút giao Ma Lâm, Hàm Thuận Bắc, Phan Thiết, Hàm Thuận Nam, tình trạng mất cắp gây thiệt hại ước tính khoảng 1,5 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Khả Ái.
Sinh năm 2006, trú tại xã Hiệp Hưng, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Công an huyện Bố Trạch.
Triệu tập đối tượng Trần Khả Ái để đấu tranh về hành vi lập tài khoản Facebook ảo bán vé máy bay qua mạng.
Tại cơ quan công an, Trần Khả Ái khai nhận do không có công ăn việc làm nên đã lập Facebook tên Ngọc Minh.
Sau đó đổi tên lần lượt thành Uyên Trần và Trần Như Hảo, đăng tải thông tin hiển thị như một trang đại lý bán vé máy bay chuyên nghiệp.
Sau đó đăng bài lên các group mua bán vé máy bay nhằm thu hút khách hàng.
Khi con mồi tiếp cận mua vé máy bay và chốt đơn, họ sẽ chuyển tiền vào các số tài khoản ngân hàng mà Ái gửi.
Sau khi nhận được tiền, Trần Khả Ái lập tức chặn liên lạc với bị hại để chiếm đoạt tiền.
Với thủ đoạn này, Trần Khả Ái đã chiếm đoạt của các bị hại trên toàn quốc với số tiền lớn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và yêu cầu mọi công dân.
Ai là bị hại của hoạt động tội phạm trên, vui lòng liên hệ với đồng chí Phan Bảo Toàn.
Điều tra viên thuộc cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Theo số điện thoại 0964585777 để phục vụ cho công tác điều tra.
Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt tạm giam 5 đối tượng có hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Trước đó vào ngày 12 tháng 2, nhóm đối tượng này đang uống cà phê ở một quán tại xã Crong Búc thì gặp.
Một bé gái 12 tuổi đang ngồi bàn bên cạnh.
Sau đó Nghĩa đã chủ động làm quen rồi rủ bé gái này đến một nhà của người bạn cùng ăn nhậu.
Sau khi ăn nhậu xong thì vì đã quá khuya nên nhóm này rủ bé gái thuê một nhà nghỉ trên địa bàn để ngủ.
Và có quan hệ với bé gái.
Đến hôm sau khi trở về nhà, bị gia đình gặng hỏi thì bé gái đã kể toàn bộ sự việc.
Sau đó gia đình đã làm đơn trình báo cho cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện công an huyện Crong Park đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Không những đi ngược chiều khi bị xe ô tô đi đúng chiều chặn đầu.
Tài xế ô tô con đã nhảy xuống với thái độ hung hăng, thậm chí là thách thức đe dọa tấn công đối phương.
Công an tp Hà Nội cho biết vừa qua một clip ghi lại cảnh người đàn ông vi phạm giao thông.
Thế nhưng còn chửi bới thách thức khiến cư dân mạng phẫn nộ.
Theo nội dung đoạn clip, một xe ô tô trong quá trình di chuyển trên đường Hoàng Minh Giám, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Chiếc xe ô tô con vi phạm giao thông đi ngược chiều, xi nhan xin rẽ gây nguy hiểm cho các phương tiện xung quanh.
Trong quá trình di chuyển nên ô tô đi đúng chiều đã chặn đầu kiên quyết không cho xe qua.
Làm việc với cơ quan công an, lái xe đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Cơ quan công an đã xử phạt lái xe với lỗi đi ngược chiều trên đường có biển cấm đi ngược chiều.
Quay đầu xe tại nơi có biển báo hiệu.
Có nội dung cấm quay đầu đối với loại phương tiện điều khiển, phạt tiền 5.900.000 đồng và tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Chiến dịch kiểm soát xử lý nghiêm vi phạm nồng độ cồn đã và đang thực sự tạo sự chuyển biến rất lớn trong toàn xã hội.
Nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 vừa qua.
Với sự quyết liệt và nghiêm minh của lực lượng chức năng, người dân từng bước đã nâng cao nhận thức về việc.
Đã uống rượu bia thì không lái xe.
Ghi nhận trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Trong những ngày Tết cổ truyền vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Bắc Kạn trực 100% quân số.
Tại 209 tổ tuần tra với 975 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia thực hiện nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Tập trung kiểm soát xử lý các lỗi là nguyên nhân gây tai nạn giao thông, nhất là vi phạm nồng độ cồn, tốc độ, không có giấy phép lái xe.
Với tinh thần xuyên đêm, xuyên Tết, lực lượng cảnh sát giao thông đã triển khai kế hoạch tăng cường tuần tra khép kín địa bàn.
Phối hợp với các lực lượng khác lập chốt kiểm tra nồng độ cồn tại các điểm cửa ngõ, thường xuyên thay đổi vị trí chốt.
Và triển khai các đội kiểm tra nồng độ cồn lưu động trên đường.
Qua đó đã phát hiện, lập biên bản 506 trường hợp vi phạm, tổng số tiền phạt hơn 1,4 tỷ đồng.
Tước giấy phép lái xe 146 trường hợp, tạm giữ 331 phương tiện.
Riêng vi phạm nồng độ cồn có 198 trường hợp bị phát hiện xử lý theo quy định.
Thế là tốt mà, bởi vì như thế.
Sẽ hạn chế được những tình trạng là mọi người uống rượu bia xong lại điều khiển xe đi ra đường rất là nguy hiểm.
Mình rất là đồng tình với cái vấn đề.
Bởi vì là đến bản thân mình uống rượu bia mình cũng không dám ra đường.
Nhưng mà đến khi mà mình đi mình không có rượu bia.
Nhưng mà chẳng may mà những người mà có rượu bia mà hút phải mình hoặc là những người đi đường ấy rất là nguy hiểm.
Sự quyết liệt trong công tác xử lý bước đầu đã tạo tác dụng răn đe vi phạm, được dư luận đánh giá cao.
Mang đến hiệu ứng tích cực.
Đặc biệt các trường hợp là đảng viên, cán bộ, công nhân viên chức vi phạm nồng độ cồn.
Sẽ bị gửi thông báo về tận nơi cư trú để xác minh.
Nên tác động mạnh mẽ đến ý thức của đại bộ phận người tham gia giao thông.
Kế hoạch triển khai kiểm tra nồng độ cồn của lực lượng cảnh sát giao thông trên địa bàn tỉnh.
Cũng được sự ủng hộ rất lớn từ người dân.
Vì đây cũng là cái nguyên nhân trực tiếp và phần lớn là dẫn đến các vụ tai nạn giao thông, ảnh hưởng đến tính mạng.
Tài sản của cá nhân và tổ chức. Vì vậy thì người dân cũng rất là đồng tình và ủng hộ và chúng tôi cũng sẽ tiếp tục xử lý mạnh về cái hành vi vi phạm này trong thời gian tới. Thời gian qua, sự mạnh tay kiên quyết của lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong việc xử lý ma men tham gia giao thông đã và đang nhận được sự đồng thuận lớn của người dân.
Được dư luận đánh giá cao, sự quyết liệt trong công tác xử lý.
Bước đầu đã tạo tác dụng răn đe vi phạm, mang đến hiệu ứng tích cực.
Góp phần từng bước xây dựng văn hóa giao thông.